Trận mưa lũ lịch sử vừa qua tại Lai Châu đã gây ra nhiều thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Các công trình công cộng và các công trình giao thông, nhiều tuyến đường liên thôn liên bản vẫn bị cô lập chia cắt.
Nhằm khắc phục hậu quả, tỉnh Lai Châu đã huy động tất cả các phương tiện để nỗ lực thông tuyến.
Bảo đảm đi lại cho nhân dân, phục vụ công tác cứu hộ, cứu nạn và tìm kiếm người mất tích.
Tuyến đường liên xã trục chính tái định cư có chiều dài 18 km nối thị trấn Tân Uyên, Trung Đồng, Bắc Ta.
Bị thiệt hại nặng nhất với hàng chục điểm bị sạt ta luy đường, nhiều đoạn đứt tuyến, hệ thống cầu cống bị phá hủy hoàn toàn.
Để bảo đảm cho công tác cứu hộ cứu nạn, khắc phục hậu quả, tiến hành công tác cứu trợ, bảo đảm cho việc đi lại của nhân dân.
Huyện Tân Uyên đã huy động 4 máy xúc và 8 ô tô bốc xúc liên tục.
Đến nay, cơ bản các tuyến đường bị sạt lở, hư hỏng đã được thông tuyến. Dự kiến hôm nay 30 tháng 6 sẽ thông tuyến hoàn toàn. Được sự chỉ đạo của huyện thì là doanh nghiệp chúng tôi cũng huy động máy móc và xe cộ để thông những cái điểm sụt sạt cho những cái tuyến đường cho chương trình cứu hộ cứu nạn và thông những cái tuyến để cho bà con đi lại cho nó thuận tiện trong việc những cái tuyến giao thông.
Huyện Tân Uyên là địa phương thiệt hại nặng nề với các công trình giao thông.
Hiện có 36 tuyến đường liên xã, liên bản bị chia cắt, hư hỏng với khối lượng đất đá vùi lấp lớn hơn 170.
Hơn 50 điểm bị đứt đường, sạt lở chia cắt, hầu hết các xã như Nậm Cần, Nậm Sỏ, Bắc Ta, Trung Đồng là bị chia cắt hoàn toàn.
Để bảo đảm giao thông thông suốt, phục vụ công tác cứu hộ, hỗ trợ nhân dân vùng bị thiệt hại.
Huyện đã huy động hơn 30 phương tiện máy móc tham gia khơi thông tuyến.
Đảm bảo giao thông thông suốt và phục vụ cái công tác ứng cứu hỗ trợ kịp thời cho bà con, đặc biệt là những hộ mà bị chia cắt thiên tai, thì Ủy ban huyện đã chỉ đạo các phòng ban yêu cầu tất cả các đơn vị thi công trên địa bàn và các doanh nghiệp có máy móc phương tiện trên địa bàn là huy động tất cả các máy móc phương tiện để thực hiện thông đường giao thông. Và khi mưa xảy ra bắt đầu từ ngày 24 thì đã sụt sạt thì đã huy động toàn bộ lực lượng máy móc trên địa bàn.
Thực hiện phương châm 4 tại chỗ, sau 4 ngày, tỉnh Lai Châu đã chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải.
Các công ty cổ phần đường bộ chỉ đạo các huyện, thị huy động hàng trăm lượt máy xúc, ô tô thi công ngày đêm.
Săn gạt, bốc xúc điểm sụt lún, cho nổ mìn tại những điểm có nhiều đất đá lớn, giải phóng nền đường, giúp nhanh chóng ổn định dân sinh trên địa bàn.
Hiện tại riêng quốc lộ 4H vẫn bị chia cắt, còn các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ quan trọng đã được thông tuyến, giúp cho việc đi lại được thuận tiện.
Tuy nhiên do lượng đất đá lớn, vẫn có mưa gây khó khăn cho công tác cứu hộ nên vẫn còn nhiều xã, thôn bản bị cô lập.